Tháng 11 trôi qua với nhiều sự kiện quan trọng như kết thúc kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị liên quan đều đạt được kết quả tốt đẹp.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11.
Khi còn chưa đầy 30 ngày nữa là kết thúc năm 2020.
Tại kỳ họp lần thứ 10, Quốc hội đã thông qua nhiều luật, ban hành nghị quyết và xem xét quyết định.
Các vấn đề quan trọng về kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước.
Các thành viên chính phủ đã tham gia phiên chất vấn tích cực, được dư luận đồng thuận.
Việt Nam với tư cách là nước chủ nhà ASEAN 2020 đã tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Và các hội nghị cấp cao liên quan thành công tốt đẹp.
Trên 20 cuộc họp cấp cao, hơn 80 văn kiện được ghi nhận, công bố và thông qua.
Đây là số lượng văn kiện kỷ lục. Đặc biệt là sự kiện ký kết hiệp định RCEP.
Với sự tham gia của 10 nước ASEAN và 5 nước đối tác, tạo nên một thị trường lớn.
Với 2,2 tỷ người, chiếm khoảng 30% dân số thế giới.
GDP khoảng 26,5 nghìn tỷ đô la Mỹ, chiếm khoảng 30% GDP toàn cầu.
Và sẽ trở thành khu vực thương mại tự do lớn nhất thế giới.
Tập trung khắc phục hậu quả lũ lụt, phục hồi sản xuất.
Cuối tháng 11 đã xảy ra ca lây nhiễm COVID-19, Thủ tướng đã có chỉ đạo kịp thời để xử lý.
Thủ tướng Chính phủ đã có chủ trương kiểm điểm xử lý nghiêm khắc.
Những cá nhân mà có tổ chức có liên quan không thực hiện đúng quy trình cách ly.
Làm ảnh hưởng đến việc lây nhiễm.

Xử lý trực tiếp và báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Tinh thần là quyết liệt hơn nữa, thực hiện nghiêm túc các biện pháp hơn nữa.
Đây là việc đột xuất, không để dịch bệnh lây lan ra ảnh hưởng đến các hoạt động của Đảng, Nhà nước.
Cho nên những cuộc họp gặp mặt đông người không cần thiết là được giãn cách tối đa.
Trong thời gian tới sẽ có ba sự kiện lớn.
Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ hai sẽ diễn ra vào ngày 4 tháng 12.
Thủ tướng đồng ý hủy phần dạ hội của đồng bào dân tộc thiểu số để đề phòng.
Đại hội thi đua toàn quốc có trên 2.500 người cũng sẽ xem xét xử lý một số việc để bảo đảm an toàn.
Thủ tướng yêu cầu cần có nhiều biện pháp hơn nữa, bảo đảm an toàn và kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhằm phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 an toàn thành công.
Về kinh tế xã hội, Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ bàn những vấn đề cấp bách.
Cần làm ngay trong tháng cuối năm 2020 để làm sao đưa nền kinh tế về đích với kết quả cao nhất.
Cũng như thảo luận các nội dung quan trọng khác.